Ngày hôm nay 18 tháng 9, tức ngày 20 tháng 8 năm Kỷ Hợi, tại di tích quốc gia đặc biệt đền Trần Thương.
Xã Nhân Đạo, huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam, Ủy ban nhân dân huyện Lý Nhân đã tổ chức lễ tưởng niệm 719 năm.
Ngày mất Hưng đạo Đại vương Trần Quốc Tuấn.
Lễ tưởng niệm 719 năm ngày mất của Hưng Đạo Vương Trần Quốc Tuấn một lần nữa đã khẳng định.
Trong ba cuộc kháng chiến chống quân Nguyên Mông xâm lược thế kỷ 13.
Ông giữ vai trò quốc công tiết chế thao binh khiển tướng toàn bộ binh nghiệp nhà Trần.
Ở ông hội tụ đủ nhân, nghĩa, trí, dũng, tín.
Vùng đất Trần Thương Hà Nam, nay là đền Trần Thương.
Có vị trí chiến lược quan trọng trong cuộc kháng chiến chống quân Nguyên Mông.
Tại đây, Hưng Đạo Vương đã lập kho lương để phục vụ cho cuộc chiến.
Ngày nay, lễ hội đền Trần Thương đã thu hút đông đảo nhân dân và du khách thập phương dự lễ.